Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2000.
Và kỷ niệm 132 năm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 năm 1886, mùng 1 tháng 5 năm hai.
Ubnd tp Hcm đã lên kế hoạch tổ chức nhiều hoạt động phong phú, đa dạng và mang ý nghĩa uống nước nhớ nguồn.
Những hoạt động này nhằm góp phần tạo không khí vui tươi phấn khởi, phục vụ nhân dân trên địa bàn.
Cụ thể, ngày 29 tháng 4, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức lễ viếng nghĩa trang liệt sĩ thành phố, đền tưởng niệm liệt sĩ Bến Dược, Củ Chi.
Nghĩa trang liệt sĩ huyện Củ Chi, Nghĩa trang chính sách thành phố và nhà tưởng niệm mẹ Việt Nam anh hùng.
Dâng hương, dâng hoa Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Tôn Đức Thắng tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Để kỷ niệm các ngày lễ lớn, thành phố còn tổ chức triển lãm ảnh tại tuyến đường đi bộ Nguyễn Huệ, đường Đồng Khởi.
Biểu diễn nghệ thuật kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và 132 năm ngày Quốc tế Lao động.
Bắn pháo hoa nghệ thuật tầm cao tại nóc hầm vượt sông Sài Gòn, quận 2 và tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen vào lúc 21 giờ đến 21 giờ 15 ngày 30 tháng 4.
Ngoài ra, các nhà văn hóa thanh niên, các trường học, ký túc xá, các khu chế xuất.
Khu công nghiệp trên địa bàn thành phố còn tổ chức nhiều hoạt động văn hóa, nghệ thuật phục vụ giới trẻ.